Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý.
Trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 17 tháng 4, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Tổng số ca mắc vẫn là 268 trường hợp, trong đó 160 người từ nước ngoài, 108 người lây nhiễm trong cộng đồng.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 73.758 trường hợp.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 369 trường hợp, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 11.628 trường hợp.
Và cách ly tại nhà nơi lưu trú là 61.761 trường hợp.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Dự kiến là trong ngày hôm nay sẽ có 14 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Tin quốc tế, tại buổi họp báo chiều qua của Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Người phát ngôn Triệu Lập Kiên đã phản bác những cáo buộc cho rằng SARS-CoV-2.
Có nguồn gốc từ phòng thí nghiệm.
Trung Quốc có lập trường rõ ràng về nguồn gốc và cách thức truyền nhiễm của SARS-CoV-2.
Đây là vấn đề khoa học và cần do các nhà khoa học, các chuyên gia bác sĩ nghiên cứu.
Ông Triệu Lập Kiên cho biết hiện có rất nhiều chuyên gia y tế nổi tiếng thế giới cũng đã khẳng định.
Giả thuyết SARS-CoV-2 có nguồn gốc từ phòng thí nghiệm là không có căn cứ khoa học.
Phản ứng của Bộ Ngoại giao Trung Quốc được đưa ra sau khi mới đây Tổng thống Mỹ cho biết.
Chính quyền nước này đang xem xét kỹ lưỡng giả thuyết nói trên.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cùng ngày nhấn mạnh các nhà lãnh đạo Trung Quốc đã đánh lạc hướng.
Và không minh bạch về dịch COVID-19 cho đến tận thời điểm hiện tại.
Hôm qua, lãnh đạo các nước thuộc nhóm 7 nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Đã bắt đầu hội nghị trực tuyến nhằm phối hợp cách ứng phó với đại dịch COVID-19 toàn cầu.
Cũng như những tác động nghiêm trọng của dịch bệnh đối với nền kinh tế thế giới.
Đại dịch Covid-19 đã làm cho các quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề.
Bởi dịch bệnh phải áp đặt lệnh phong tỏa.
Và hạn chế đi lại khiến cho hoạt động kinh tế giảm đáng kể.
Trước thềm hội nghị, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo đã quyết định mở rộng phạm vi.
Ban bố tình trạng khẩn cấp trên khắp toàn quốc.
Đây có thể sẽ là một đòn giáng mạnh vào nền kinh tế lớn thứ ba trên thế giới.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 trên toàn thế giới tiếp tục gia tăng.
Việc phát triển các loại vaccine và thuốc chữa bệnh dự kiến cũng là một chủ đề quan trọng.
Cho các nhà lãnh đạo G7 thảo luận tại hội nghị lần này.